Lần đầu tiên, các nhà khoa học của Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam đã thành công trong việc bào chế nano berberin.
Đây là bước tiến mới trong việc áp dụng công nghệ nano đối với một số chất hữu ích từ các cây dược liệu Việt Nam.
Berberin là một hợp chất khó tan, có tác dụng kháng sinh chiết xuất từ cây hoàng đằng hay còn gọi là hoàng liên.
Đây cũng là công trình thứ hai sau công trình nghiên cứu nano curcumin được sử dụng rộng rãi trong các công tác y tế, sức khỏe cộng đồng khác.
Berberin được chiết xuất từ cây hoàng đằng hay còn gọi là hoàng liên, là một cây thuốc được trồng rộng rãi tại các tỉnh Lào Cai, Lạng Sơn.
Với tính năng kháng nấm virus, berberin được biết đến nhiều nhất trong ứng dụng điều trị các bệnh nhiễm khuẩn đường ruột.
Berberin còn có tác dụng trong ức chế các bệnh tiểu đường, ung thư, các bệnh về thần kinh.
Tuy nhiên do tính không hòa tan của berberin mà tính khả dụng của nó yếu.
Vì thế, nhóm nghiên cứu các nhà khoa học Việt Nam do giáo sư tiến sĩ Phạm Hữu Lý đứng đầu đã nghiên cứu thành công công nghệ nano đối với berberin để tăng tính khả dụng của hợp chất này.
Đây cũng là công trình nghiên cứu thứ hai sau nano curcumin của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Có đến 99,9% tất cả các loại thuốc tốt nhất ở trên thế gian này là đều không tan trong nước cả.
Trong đấy là berberin không phải là một ngoại lệ.
Cho nên là nhiệm vụ các nhà khoa học ở Việt Nam và thế giới là làm thế nào để.
Để tăng cái tính hòa tan trong nước của nó và từ đấy tăng tính khả dụng của các loại thuốc, trong đấy có berberin.
Chúng tôi đã nghiên cứu nano, chế tạo nano berberin và đến bây giờ thì có thể nói là đã thành công, cũng phải nói là tương đối là mỹ mãn đến cái mức hoàn chỉnh để có thể đưa ra ứng dụng rộng rãi trong dược học.
Do cái phổ tác dụng trên nấm, trên khuẩn rất rộng, ngoài ra tác dụng lên virus.
Thì tôi hy vọng là trước hết có thể tạo ra những sản phẩm dùng ngoài.
Sau đó thì là sẽ những cái sản phẩm uống để dùng điều trị các bệnh bên trong như chúng ta đã biết thì có thể berberin có thể dùng cho bệnh tiểu đường, dùng cho việc điều chỉnh các cholesterol hoặc là các bệnh đường tim mạch.
Việc ứng dụng công nghệ nano trong việc bào chế các hoạt chất đặc biệt như berberin hay curcumin sẽ giúp cho ngành y tế và chăm sóc sức khỏe nhân dân có những bước tiến mới.